Tại khu cách ly tập trung trường trung cấp cảnh sát nhân dân 5, xã Bình Phục, huyện Thăng Bình.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam đã trao quyết định hoàn thành cách ly y tế 14 ngày.
Cho 345 công dân Việt Nam từ Đài Loan, Trung Quốc trở về nước.
Trong số 345 công dân được trao chứng nhận hoàn thành cách ly, có 227 phụ nữ mang thai.
Quá trình cách ly, các công dân được cán bộ y tế theo dõi sức khỏe hàng ngày và được bảo đảm đời sống sinh hoạt đầy đủ.
Được cách ly sau 14 ngày và kiểm tra âm tính với COVID-19 theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Ngành y tế tỉnh Quảng Nam đã bố trí cán bộ y bác sĩ chuyên khoa sản để chăm sóc sức khỏe.
Đặc biệt trong thời gian cách ly đã có 2 sản phụ sinh con.
Sau khi được trao giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly y tế.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam đã bố trí phương tiện để đưa công dân hoàn thành cách ly về các địa phương.